Theo dõi, kiểm tra, giám sát các công trình đang thi công nhằm bảo đảm ngăn chặn và xử lý kịp thời hành vi vi phạm trật tự xây dựng.
Là nguyên tắc chung bắt buộc trong công tác quản lý trật tự xây dựng ở thành phố Đà Nẵng.
Thế nhưng trong thực tế thì công tác này lại hoàn toàn không được thực hiện kịp thời, đúng như mong đợi.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng công trình xây dựng trái phép cũng như là vi phạm trật tự xây dựng đã từng xảy ra.
Triển khai thi công từ tháng 10 năm ngoái, xây dựng xong phần móng đến 3 khối nhà khác nhau, có tầng hầm và đã đổ cả bê tông đến tầng 2.
Nhưng tất cả hạng mục này đều sai phép và vi phạm trật tự xây dựng nghiêm trọng.
Đáng ngạc nhiên, để xây dựng được như vậy, chủ đầu tư đã phải mất rất nhiều tháng thi công rầm rộ.
Thế nhưng phải đến tháng 4 năm nay, công trình mới bị đình chỉ.
Không có một cái bản vẽ hay là một cái gì.
Đó để mình biết được là có vi phạm hay không.
Còn giám sát thì ở những cái cơ quan chuyên môn thì cũng không có rõ lắm.
Đến khi đình chỉ thì tôi mới ngỡ ra là như vậy thôi.
Từ những vi phạm công trình nhà ở riêng lẻ như khu nhà này.
Đến những dự án lớn như hàng loạt các vi phạm của Mường Thanh, Sơn Trà kéo dài từ năm 2016 đến nay vẫn chưa thể giải quyết.
Hay như mới đây vụ hai tòa nhà ốp kính vàng vi phạm nhưng không sớm nhắc nhở để đến khi chủ đầu tư thi công xong mới xử phạt.
Và hàng loạt vụ tương tự, tất cả đều có điểm chung là công tác giám sát không kịp thời để vi phạm kéo dài, gây hệ lụy lớn.
chính quyền cơ sở đều có nặng nhất
Khi bắt đầu mở ra công trình một cái móng là làm thì phải đề nghị và kiểm soát ngay từ đầu.
Lúc ngay từ đầu, lúc đào móng đến lúc lên tới công trình.
Đừng để xảy ra rồi làm không đúng rồi mình đi sửa chữa.
Đúng là cái việc mà theo dõi, cái giám sát.
Đối với các công trình xây dựng của các địa phương thì nó cũng còn nhiều cái vấn đề.
Thứ nhất là đối với những cái công trình mà có quy mô lớn thì cái việc theo dõi thì nó cũng tương đối là khó.
Vấn đề thứ hai nữa là cái con người tham gia giám sát thường xuyên thì nó cũng chưa kịp thời.
Nên là nó cũng xảy ra những cái tình trạng là sai phép.
Phạt cho tồn tại là vấn đề nhức nhối trong việc quản lý trật tự xây dựng hiện nay, nhất là tại các đô thị lớn.
Vấn đề này xuất phát từ công tác giám sát thi công công trình xây dựng kém hiệu quả.
Buông lỏng quản lý.
Và thậm chí là nảy sinh tiêu cực.
Hệ lụy là những vi phạm cứ tiếp diễn, để lại những hậu quả lớn, còn trách nhiệm thì không có người đứng ra nhận.